Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại đỉnh núi Rồng của xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
sau đây thì tôi sẽ tham gia cùng gia chủ chuẩn bị một bữa cơm của buổi chiều ba mươi tết

sau đó vặt ngay ba nhúm lồng gà đầu tiên từ con gà dán vào miếng giấy
Khi thịt gà trong bữa cơm tất niên, đó là ngay khi cắt tiết gà, gia chủ sẽ lấy những giọt tiết đầu tiên nhỏ lên tấm giấy bản, sau đó vặt ngay ba nhúm lông gà đầu tiên.
Từ con gà dán vào miếng giấy. Theo phong tục của người Mông, con gà tượng trưng cho thần mặt trời.
Mang hơi ấm, may mắn, hạnh phúc đến cho toàn thể gia đình.
Vì vậy, mỗi năm người Mông chỉ thực hiện nghi lễ này một lần trong bữa cơm chiều 30 Tết.
Món ăn vô cùng quan trọng trong mâm cơm Tết của người Mông là mèn mén.
Dịch ra tiếng phổ thông, nó được gọi là cơm ngô.
Để làm được món này, sau khi ngô được bỏ vào xay trong cối đá.

Phải được sàng sẩy, bỏ hết những mẻ ngô thô ráp.
Rồi được trộn với nước, cho lên bếp đổ cách thủy hai lần.
Để bảo đảm bột ngô chín được tơi, không dính bết.
Trong khi đợi mèn mén chín thì vợ anh Sò dẫn tôi đi hái rau cải nương về nấu món canh tàu chúa.
Tẩu chúa là món ăn được làm từ những hạt đậu xay lấy nước, rồi nấu với rau cải nương.
Đây là món canh ăn với cơm mẻ mén.
Mâm cơm Tết của người Mông là sự vào bếp của cả đàn ông và phụ nữ.
Đàn ông thường có nhiệm vụ chế biến các món từ nguồn gốc động vật như thịt gà, thịt lợn.
Phụ nữ thường nấu các món ăn có nguồn gốc thực vật như cơm mẻ mén, canh, rau.
Điều này ẩn chứa tín ngưỡng về âm dương của hai giới nam và nữ.
Nó cũng thể hiện tính bình đẳng và trách nhiệm của từng thành viên đối với gia đình của người Mông đang sinh sống tại đỉnh Lũng Cú.
Trước khi bày mâm cơm lên bàn, gia chủ sẽ thắp hương lên bàn thờ.
Tờ giấy bản có đính lông gà thực hiện trong nghi lễ cắt tiết lúc trước.
Giờ được anh Sò trang trọng treo lên gần bàn thờ tổ tiên, thay thế miếng giấy bản dán lông gà vào năm trước.
Tờ giấy bản này sẽ treo ở đó cho đến bữa cơm tất niên năm sau mới được thay thế.
Một công việc vô cùng quan trọng trước khi cả gia đình quây quần đoàn viên trong bữa cơm chiều cuối năm.
Đó là người chủ gia đình sẽ treo lên trước cửa nhà miếng vải đỏ.
Khi miếng vải đỏ treo lên, chính thức báo hiệu năm cũ khép lại, năm mới đã đến.
Trong phong tục người Mông, miếng vải đỏ mang ý nghĩa xua đuổi tà ma để mang may mắn, gia đình hạnh phúc đến cho gia chủ.
Sau khi mọi công việc hoàn thành, các thành viên trong gia đình sẽ rũ bỏ mọi lo toan, vất vả để cùng vui vẻ, quây quần bên mâm cơm tất niên.
Bữa cơm chiều cuối năm là thời điểm sum họp của mỗi gia đình để đón một cái Tết đang đến gần.
Và hôm nay tôi thấy mình thật là may mắn khi là một vị khách của gia đình anh Sình Mí Sò để cùng trải nghiệm mà chuẩn bị một bữa cơm Tết.
Cùng thưởng thức văn hóa ẩm thực người Mông nơi địa đầu Tổ quốc.
trong phong tục người mông miếng vài đỏ mang ý nghĩa xua đuổi tà ma để mang may mắn gia đình hạnh phúc đến cho gia chủ
Bà có thể chia sẻ cho chúng tôi biết về cái Tết truyền thống của Sri Lanka được không?
Dân số nước chúng tôi mừng năm mới vào tháng 4 dương lịch.
Cũng như Tết ở Việt Nam, chúng tôi mua sắm đồ dùng mới, quần áo mới.
Ở Việt Nam, tôi được biết là năm mới, mọi người thường lựa chọn trang phục màu đỏ để gặp may mắn.
Còn ở đất nước của chúng tôi, mỗi năm lại có một màu sắc tượng trưng khác nhau.
Thời điểm năm mới là khi chúng tôi gác lại mọi.
Công việc để dọn dẹp nhà cửa. Chúng tôi sẽ đến đền thờ và thực hiện các nghi lễ tôn giáo.
Sau đó, chúng tôi trở về nhà, đổ đầy sữa dừa hoặc sữa dê vào những chiếc hũ nhỏ và đun sôi lên, đặt chúng ở các tầng trong nhà.
Sữa sôi lên trong hũ thể hiện một năm mới thịnh vượng và hạnh phúc.
Tôi được biết bà đã ở Việt Nam được một năm rưỡi rồi.

Trải nghiệm một lần ăn Tết Nguyên đán của Việt Nam rồi.
Bạn có cảm nhận như thế nào?
Tôi thấy trước Tết thì mọi nơi đều nhộn nhịp và đông đúc.
Rất nhiều người đi mua sắm và bận rộn.
Nhưng sau đó, đến giao thừa thì lại rất vắng vẻ.
Điều này khá giống với Tết ở Sri Lanka.
Tôi rất ấn tượng khi thấy Tết đến.
Nhất là hoa đào.
Rất nhiều người mua và chở hoa đào ở khắp mọi nơi trên đường phố. Thank you for your sharing.
rất nhiều người mua và chở hoa đào ở khắp mọi nơi trên đường pháp
Suốt mấy ngày hôm nay, không khí ở đại sứ quán nhộn nhịp hẳn lên.
Đã lâu lắm rồi, những người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Thái Lan.
mới được tề tựu tại đây để cùng nhau gói bánh chưng.
Một thức quà không thể thiếu trong những ngày Tết cổ truyền.
Mỗi người đều đang bận rộn với phần việc của mình.
Chỗ này rửa lá rong, chỗ kia đãi đỗ, vo gạo.
Chẳng ai cảm thấy mệt mỏi dù đều phải thức dậy từ sáng sớm.
Ở nước ngoài, những nguyên liệu để làm nên một chiếc bánh chưng truyền thống không hề dễ tìm.
Ấy vậy mà ở đây mọi thứ đều có đủ.
Từ đỗ, gạo nếp và thậm chí là cả lạt buộc bánh nữa.
Riêng phần chuẩn bị lá dong là phức tạp nhất.
Vì phải chờ được vận chuyển từ Việt Nam sang.
Đây là một cái truyền thống mà mình đã lại được cảm nhận.
Cũng thật sự là nó gợi nên một cái cảm giác nữa là rất nhớ nhà, nhớ quê hương.
Thì nó tạo ra, đồng thời nó cũng tạo ra một cái không khí thật sự là ấm cúng.
Trong khuôn viên đại sứ quán.
Không chỉ cho cán bộ công nhân viên đại sứ quán, các gia đình trong đại sứ quán.
Mà cả cộng đồng kiều bào đang sinh sống, học tập tại Thái Lan.
Có tấm lòng hướng về quê hương đất nước.
Và muốn duy trì truyền thống quê hương đất nước.
Với người Việt Nam, dù ở bất kỳ nơi đâu trên trái đất.
Cũng chẳng có ngày nào vui bằng những ngày Tết.
Người Việt Nam tại Bangkok có thể là người miền Nam hay miền Bắc.
Cách đón Tết cũng khác nhau.
Nơi thì làm bánh chưng, nơi thì làm bánh tét.
Nhưng chung quy lại, điều mà mọi người đều cùng hướng tới.
Đó là sự gắn kết nơi xa xứ.
Và hơn hết là giữ gìn và quảng bá văn hóa Việt Nam ở nước ngoài.
Cho những người không có điều kiện tiếp xúc trực tiếp với nền văn hóa của chúng ta.
Chúng tôi rất là mong muốn kiều bào cũng nhân cái dịp này.
Sẽ chú trọng hơn tới văn hóa Việt Nam.
Và nhớ tới những cái món ăn Việt Nam.
Bánh chưng bánh dày nó là cái rất là đặc trưng của Tết.
Và tất cả người dân Việt Nam.
Dù là đang sinh sống, học tập, làm việc ở đâu.
Thì đều nhớ tới những cái món ăn Việt Nam.
Nhớ tới những cái nét văn hóa Việt Nam.
Mà bánh chưng là một trong những cái điểm mà đặc sắc nhất.
Và chúng tôi rất là mong và kính chúc.
Đồng bào trong nước cũng như là toàn thể kiều bào trên thế giới.
Một năm mới an khang thịnh vượng.
Thật là vui vẻ, hạnh phúc và đạt nhiều thành công.
Những chiếc bánh chưng, bánh tét hình thức có thể chưa được đẹp mắt.
Nhưng việc những người Việt Nam xa xứ.
Có thể quây quần chia sẻ với nhau những câu chuyện.
Và đặc biệt là không khí của Tết truyền thống.
Tràn ngập nơi đây quả thực là điều đáng trân trọng.
Cộng đồng người Việt đến Pháp trong nhiều giai đoạn khác nhau.
Có đóng góp, có vị trí và hội nhập tốt tại đây.
Dù phải bươn chải lo toan cho cuộc sống.
Các thế hệ người Việt vẫn luôn gìn giữ tập tục và bản sắc văn hóa dân tộc.
Đặc biệt là trong nét sinh hoạt truyền thống của ngày Tết.
Cũng như mọi năm, Thanh Bình Dơn, chợ Việt duy nhất tại Paris và ở Pháp.
Tổ chức tại Tết cho bà con đến mua sắm hàng.
Và tham gia các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Trong không khí vui vẻ, đầm ấm, đậm đà bản sắc văn hóa Việt Nam.
Trung tâm thương mại Thanh Bình Dơn là địa chỉ quen thuộc với bà con Việt kiều.
Những người sống và học tập xa quê hương.
Đến đây, mọi người có thể được lựa chọn hương vị Tết quê nhà.
Cho những ngày Tết cổ truyền.
Năm nay, chợ Tết cũng diễn ra vào 2 ngày cuối tuần gần Tết.
Dù trời mưa kèm theo cái lạnh buốt giá của mùa đông.
Nhưng những con đường dẫn đến chợ Tết náo nhiệt hơn hẳn ngày thường.
Người ra vào tấp nập để hòa vào không khí nhộn nhịp của hội chợ xuân.
Mọi người tha hồ lựa chọn những mặt hàng đậm đà hương vị ngày Tết cho gia đình.
Từ lá rong, gói bánh chưng đến mứt sen, hoa đào, bánh kẹo, hoa quả.
Để bày mâm ngũ quả.
Mỗi dịp Tết đến thì em cố gắng là làm những việc nhỏ nhất.
Như là việc gói bánh chưng, việc sắp mâm ngũ quả.
Và làm một mâm cỗ để cúng giao thừa.
Tết thì cảm giác em nghĩ cũng không xa lắm.
Thanh Bình Jeune còn dành hẳn một khu giới thiệu các loại tạp chí, đĩa CD, sách.
Và đặc biệt là báo Tết được chuyển từ Việt Nam sang.
Đến với hội chợ Xuân Thanh Bình Sơn.
Bà con được thưởng thức những món ăn đặc sắc của vùng miền Tây sông nước trữ tình.
Và được hòa mình vào không gian âm nhạc đón xuân đậm màu sắc quê hương.
Cách đây 2 năm thì Quế Trân đã biểu diễn một chương trình.
Cũng tấp nập những hoạt động để đón chào năm mới của bà con kiều bào tại Pháp nè.
Rồi cũng có chương trình ẩm thực, rồi viết câu đối, vân vân.
Rất là dường như là cũng đầy đủ những cái.
Cái trình thức mà những cái phong tục ngày Tết của người Việt Nam mình ở tại quê nhà.
Mỗi dịp Tết đến là mỗi dịp để người Việt tại Pháp nhớ về quê hương.
Mùa xuân Việt lại bừng nở trong lòng mỗi người Việt ở Pháp.
Với những hy vọng về một sự khởi đầu mới trong bình an và hạnh phúc.
Thành phố New York đã bước sang năm mới 2017 được.
Gần một tháng.
Song đối với những người dân New York gốc châu Á.
Thì năm mới giờ mới ngấp nghé bên hiên nhà.
Và họ đang tất bật chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Với những nghi lễ truyền thống hệt như ở quê nhà.
Đến với siêu thị bán thực phẩm Việt Nam lớn nhất New York những ngày này.
Sẽ thấy không khí mua sắm rất náo nhiệt.
Nơi đây có bán đủ các loại bánh mứt và mặt hàng Tết.
Gần như không thiếu thứ gì.
Những mặt hàng Tết như mứt, kẹo lạc, bánh đậu xanh.
Có giá khoảng 7 đô la Mỹ một hộp.
Hầu hết được nhập khẩu trực tiếp từ Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu Tết của khách hàng.
Ngoài ra tại đây cũng bày bán các đồ thực phẩm truyền thống của Việt Nam.
Như gia vị, các loại nước mắm, bánh đa nem, măng miến.
Càng gần đến Tết, không khí mua sắm càng thêm náo nhiệt.
Song giá cả vẫn như mọi ngày, không hề bị tăng giá.
Bánh chưng, loại thực phẩm không thể thiếu trong mâm cơm Tết.
Là thực phẩm bán chạy nhất.
Năm nay là tôi ăn Tết ở New York là lần đầu tiên.
Và thực sự là hôm nay là lần đầu tiên.
Tôi đến cái cửa hàng ở đây.
Và tôi rất là ngạc nhiên.
Bởi vì là mọi thứ tôi nhìn thấy ở đây từ sáng đến giờ.
Là tôi cứ đắm đuối.
Bởi vì nó không khác gì là ở Việt Nam cả.
Tôi có thể tìm thấy tất cả các thứ mà tôi có thể sử dụng.
Để cho một bữa ăn ngày Tết của gia đình.
Một điều thú vị là ở New York cũng có hoa đào.
Trong tiết trời giá lạnh, có lúc xuống đến âm 8 độ C.
Thì những nhánh hoa đào phai làm ấm lòng những người con xa xứ.
Hoa đào được trồng trong nhà kính tại New Jersey.
Bang liền kề với New York.
Mỗi bó hoa đào như thế này.
Có giá khoảng 100 đô la Mỹ.
Giữa bộn bề công việc trong vòng quay hối hả của một thành phố.
Có tính cạnh tranh nhất thế giới.
Người Việt vẫn cố gắng thu xếp thời gian để sắm Tết.
và đón Tết như ở quê nhà.
Điều này cho thấy những ngày Tết âm lịch.
Có ý nghĩa thiêng liêng biết bao.
Đối với những người Việt xa quê hương.
Lúc này thì tại trường quay tôi.
Cảm thấy không khí Tết đang đến rất gần rồi.
Bởi vì hiện tại bên cạnh tôi.
Ba vị khách mời đã rất sẵn sàng.
Để cùng nhau gói những chiếc bánh chưng gửi tặng đến chương trình.
Vâng, không biết được rằng là ba vị khách mời.
Thì đã có ai từng gói bánh chưng chưa ạ?
Đây là lần đầu tiên.
Việt thì sao?
Vậy thì chắc chắn là ở đây cô Xuân sẽ là người khéo tay nhất rồi.
Hẳn là cô đã từng gói rất là nhiều.
những chiếc bánh trưng đúng không ạ
Vậy thì cô có thể hướng dẫn.
Con hướng dẫn Việt.
Và giúp bà Ha san thi gói những chiếc bánh chưng.
Thật là tuyệt đẹp được không ạ? Dạ.
Thưa bà đại sứ Hassanti.
Kính thưa tất cả quý vị khán giả.
Triều Xuân không phải là người.
Biết gói bánh chưng tốt đâu.
Nhưng mà nói chung là cũng đã được.
Thử nghiệm gói bánh chưng.
Cho nên là hôm nay chúng ta sẽ.
Cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm.
Gói một cái chiếc bánh chưng.
Về cơ bản là nó như thế nào?
Bởi vì riêng việc mà mình được tham gia.
Vào gói bánh chưng trong ngày Tết cổ truyền.
Đã là một cái niềm rất là hạnh phúc rồi.
Cho nên là chúng ta bây giờ hãy cùng chia sẻ.
Với nhau cái niềm hạnh phúc đó.
Vừa rồi tôi cùng với các vị khách mời.
Đã được trải nghiệm gói những chiếc bánh chưng.
Để gửi tặng cho chương trình đón Tết.
Của truyền hình Nhân dân.
Và một lần nữa thì cũng xin được cảm ơn bà Hát San Thi.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Của Sri Lanka tại Việt Nam.
Đã dành thời gian cho chương trình.
Thật thú vị.
Thì hôm nay tôi đã được gói bánh chưng như thế này.
Những nguyên liệu như thịt lợn.
Hay là đậu xanh.
Trông đều rất tuyệt vời.
Vời.
Và khi nấu chín.
Thì màu xanh của lá sẽ ngấm vào bánh.
Tôi thấy đó là một sự kết hợp rất hay.
Đến với chương trình hôm nay.
Tôi muốn chúc mọi người một năm mới an lành.
Và nhiều may mắn.
Tôi cũng muốn nhắn nhủ với các bạn.
Trong năm mới.
Chúng ta hãy cùng nhau quan tâm hơn đến môi trường.
Để một đất nước xinh đẹp.
Và giàu tài nguyên như đất nước Việt Nam.
Sẽ ngày càng giàu đẹp hơn.
Tôi rất tự hào.
Khi được góp mặt trong chương trình hôm nay.
Xin được cảm ơn rất nhiều.
Chúng tôi xin gửi lời chúc mừng năm mới bà.
Một năm mới hạnh phúc.
Và nhiều niềm vui.
Chúc mừng năm mới.
Vâng, chắc có lẽ là vào giờ phút này thì.
Có rất là nhiều người đang hối hả hoàn tất.
Những công việc để có thể.
Trở về bên gia đình mình.
Để đón một cái Tết.
Thưa cô, cô là một nghệ sĩ.
Và chắc chắn là công việc của cô rất là bận rộn.
Rồi, và ngay kể cả lúc này đây.
Thì cô vẫn đang ngồi với chúng cháu.
Và tham dự chương trình đón Tết.
Không biết là cảm giác của cô lúc này thế nào?
Đã nôn nóng muốn về với gia đình chưa ạ?
Cái cảm giác mà.
Cái phút giao thừa càng ngày càng đến gần hơn.
Mà mình vẫn còn đang ở đâu đó.
Chưa về được đến nhà.
Hoặc mình vẫn còn đang dở dang công việc.
Thì thực ra là cái cảm giác đấy là.
Nó rất là nôn nao, khó tả.
Chỉ muốn rằng là.
Ngay trong giây phút đó.
Mình có thể chắp được cánh.
Mình bay về gia đình nhà mình.
Để hưởng trọn vẹn.
Những tình yêu thương của mọi người.
Được hưởng trọn vẹn.
Cái sự gặp gỡ đầm ấm.
Của cái giờ khắc.
Rất là quý giá trong một năm.
Ngay giờ phút này thì cô rất muốn rằng là.
Mình đã đi khắp các miền đất nước rồi.
Mình chia sẻ cùng với tất cả bà con rồi.
Và đây là.
Cái giờ khắc.
Mà tất cả mọi người dành riêng cho gia đình.
Và chắc là chúng ta cũng.
Rất là mong muốn chuẩn bị.
Để về đón Tết.
Cùng với những người thân yêu nhất của gia đình mình.
Thế còn Việt thì sao?
Tôi được biết.
Là bây giờ thì Việt không còn đi du học nữa.
Nhưng mà lại làm việc ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Còn gia đình thì lại ở ngoài Hà Nội.
Vậy thì Tết đến bạn có về với gia đình mình không?
Tất nhiên mặc dù mình.
Vẫn đang làm việc trong thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mà Tết nào cũng sẽ phải dành một khoảng thời gian nhất định.
Để có thể về thăm gia đình.
Làm sao mà có thể bỏ lỡ được những cái món ăn.
Như là bánh chưng.
Hay là canh măng hay là canh bóng.
Các thứ nó đã gắn liền với tuổi thơ mình quá lâu rồi.
Và cái thứ hai nữa.
Cái này chắc là cá nhân thôi.
Tất cả những cái Tết từ trước đến giờ mà mình.
Đã được trải qua với gia đình.
Thì không khí hay là cái thời tiết.
Lúc nào nó cũng là thời tiết lạnh.
Mình đã quen rồi, cứ nghĩ đến Tết.
Thì thời tiết nó phải lạnh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đó là những chia sẻ của hai vị khách mời.
Nhưng đối với những người ngư dân trở về.
Sau chuyến đi biển cuối cùng của năm.
Nó không chỉ đơn giản mang ý nghĩa là đoàn tụ với gia đình.
Mà còn mang theo cả nguồn thu nhập.
Để gia đình có thể chuẩn bị.
Có được một cái Tết ấm no, đầy đủ.
Khuya ngày 26 tháng Chạp âm lịch.
Con tàu mang số hiệu DNA.
Của ngư dân Trần Văn Mười.
Ở phường Mân Thái.
Quận Sơn Trà.
Là chuyến tàu cuối cùng cập cảng cá Thọ Quang.
Thành phố Đà Nẵng.
Kết thúc một năm đánh bắt thắng lợi.
Trên con tàu vỏ thép đầu tiên.
Được đóng mới ở Đà Nẵng.
Do thời tiết không thuận lợi.
Những ngày cuối năm.
Và không gặp luồng cá.
Nên sau 20 ngày vươn khơi.
Tàu cá của ông Mười.
Chỉ đánh bắt được khoảng 7 tấn hải sản.
Sản lượng thấp nhất so với các chuyến đánh bắt trước đây.
Tuy nhiên, nhờ bám biển được suốt cả năm.
Thay vì chỉ đánh bắt được 9 tháng.
Trên các con tàu gỗ.
Nên sản lượng cá cả năm vẫn đạt gấp đôi.
So với tàu gỗ.
Chính vì vậy mà Tết năm nay.
Ông Mười rất vui.
Khi gia đình có một năm thu hoạch thắng lợi.
Và 20 thuyền viên cũng có thu nhập.
Gấp đôi so với năm ngoái.
Thật sự đây là cái.
Món quà cuối năm.
Anh em về.
Nó có con cá, con mực.
Chung vui với gia đình.
Đón một cái Tết cho nó đầm ấm hơn.
Ngư dân Trần Văn Nghĩa.
Quê ở phường Cửa Đại.
Thành phố Hội An.
Năm nay 50 tuổi.
Và đã có 30 năm bám biển.
Ở vào tuổi của ông.
Nhiều người đã bỏ nghề biển.
Vì tuổi tác và sức khỏe.
Nhưng với ông.
Vị mặn của biển.
Và niềm đam mê được vượt sóng ra khơi.
Đã ăn vào máu thịt.
Khi được vươn khơi trên những con tàu.
Vỏ thép hiện đại và an toàn.
Ông thấy mình như được trẻ lại.
Tự tin bám biển cùng bạn thuyền.
Thu xếp đồ đạc.
Để về quê ăn Tết.
Cùng gia đình sau gần một năm bám biển thắng lợi.
Ông tràn đầy hy vọng.
Vào một cái Tết sum vầy.
Và một năm đánh bắt mới bội thu. Nói tóm lại là hoàn toàn ở việc mua gia đình là con cứ học hành ăn học này có tôi đều lo tất tần tật. Còn chuyện mà cúng quả ông bà là lo chỗ là Tết nhất á, cái Tết mà tóm lại là nghi đón của năm này thì nói chung là.
Ông Mười và các thuyền viên của mình.
Đã chuẩn bị mâm cúng tất niên.
Và tiệc chia tay mọi người.
Để về quê với gia đình đón Tết.
Mọi người đều cầu mong.
Sang năm mới.
thời tiết tốt đẹp
Thời tiết thuận lợi.
Ngư trường đánh bắt an bình.
Dồi dào hải sản.
Và những hạn chế về công năng.
Của con tàu vỏ thép đầu tiên.
Sẽ được khắc phục.
Các thuyền viên trên tàu.
Sẽ lại yên tâm bám biển dài ngày.
Trên các ngư trường chủ quyền quốc gia.
Chúc cho bà con ngư dân.
Thành phố Đà Nẵng là.
Sang năm là có một năm bội thu.
Chúc cho các anh em.
Trên tàu tôi thuyền viên.
Sang năm là có một sức khỏe dồi dào.
Để cùng tôi khai thác.
Trên các vùng biển xa.
Ông Mười và các thuyền viên.
Trên con tàu vỏ thép.
Ai cũng phấn khởi chia tay năm cũ.
Và tràn đầy niềm tin vào một năm mới.
Bội thu sản vật từ biển.
Thuyền trưởng đã cho kiểm tra lại khoang lái.
Lần cuối cùng để neo đậu tàu đón Tết.
Và sẵn sàng cho chuyến ra khơi bám biển.
Đầu năm mới Đình Dậu.
Con xin được hỏi cô Triều Xuân là đã bao giờ.
Cô đón giao thừa trên một chuyến tàu.

Đang di chuyển từ vùng đất này.
Sang một vùng đất khác không ạ?
Chắc chắn là.
Cô chưa bao giờ.
Ở trên một chuyến tàu.
Một chuyến tàu hỏa đúng không?
Để mình trải qua.
Thời khắc mà từ.
Năm nọ sang năm kia.
Từ năm cũ đón năm mới.
Ở trên một chiếc tàu hỏa.
Nhưng mà cái điều mà con vừa hỏi cô.
Thì lại chợt gợi cho cô nhớ.
Về một kỷ niệm.
Và đây là một cái kỷ niệm.
Sâu sắc trong cuộc đời cô mà chắc.
Và một cái kỷ niệm.
Mà làm chuyển biến cả cuộc đời cô.
Và chắc chắn là.
Không bao giờ có thể quên được.
Đó là kỷ niệm.
Cái Tết đầu tiên.
Mà cô quen.
Chú Đỗ Hồng Quân, chồng của cô.
Và đó là năm đầu tiên mà.
Cô được đón Tết.
Cùng với người yêu của mình.
Và sau này mấy tháng.
Thì là chồng của cô.
Và trong cái Tết đó.
Trước Tết thì chú Đỗ Hồng Quân.
Có làm một bài hát.
Phổ nhạc trên nền thơ.
Của nhà thơ Hoàng Nhuận Cầm.
Và cái bài hát đó.
Thì chắc chắn là để dành tặng cho cô.
Bài hát đó là.
Nó sẽ là như thế này.
Một tiếng còi tàu.
Thắp lửa trong đêm.
Không biết tàu vào ga.
Hay tàu xa thành phố.

Chỉ biết mua hoa.
Hoa đào đã nở.
Phút giao thừa.
Tàu anh đến ga em.
Những cánh xuân.
Thánh thiện bước lên thêm.
Với những lời ca tiếng hát vừa rồi.
Thì Việt đã hiểu tại sao.
Mà cô Triều Xuân lại lựa chọn chú Đỗ Hồng Quân?
Là một người chồng của mình bây giờ chưa?
Tôi nghĩ là sang năm tới bạn có thể đón Tết.
Đón giao thừa trên một chuyến tàu.
Biết đâu bạn có thể sáng tác một bài hát hay như thế.
Chắc là mình cũng sẽ.
Đầu tiên là phải đi học.
Xong rồi phải đi học đàn.
Rồi đi học hát.
Thì mới mong là có được vợ.
Chúc bạn may mắn.
Rất nhiều người trong số chúng ta.
Phải làm việc trong đêm giao thừa.
Mặc dù là không được ở bên những người thân trong gia đình.
Nhưng họ vẫn tận tụy miệt mài với công việc.
Bởi đơn giản niềm vui của họ.
Là được đưa những hành khách của mình.
Về với gia đình.
Để họ có được một cái Tết đoàn viên.
Hơn 30 năm làm nghề trưởng tàu.
Đối với ông Phan Tiến Dũng.
Những chuyến hành trình Bắc Nam.
Đã quen thuộc đến từng ngả đường.
Và mỗi chuyến đi ấy.
Lại chất chứa biết bao niềm vui.
Khi đưa bao con người.
Đến với những vùng đất mới.
Hoặc trở về quê hương. Trưởng tàu là theo cái điều ấy là thủ trưởng của đoàn tàu, khi tàu chạy là thủ trưởng.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thế nhưng mà khi xảy ra dọc đường thì mỗi một hình, mỗi một kiểu. Là người gắn bó với ngành đường sắt.
Ông Dũng đã quen với việc.
Xa gia đình vào mỗi dịp Tết đến.
Bởi càng cận Tết.
Thì những chuyến tàu lại càng nhiều thêm.
Để kịp đưa nhiều người về quê.
Và những người cán bộ ngành đường sắt.
Như ông Dũng.
Lại càng không có thời gian về bên gia đình.
Kể cả vào khoảnh khắc giao thừa.
Để mà sinh hoạt.
Một cái đón giao thừa.
Sum vầy cùng với gia đình là cực kỳ là khó.
2 năm hay 3 năm. Đấy.
Cả nhà là.
Ra bờ hồ.
Xem bắn pháo hoa xong rồi về.
Nhưng mà thực tế là chỉ đón trong khoảng cách giao thừa thôi.
Sáng hôm mùng 1 là lại.
Đồ đi làm.
Cái tàu thường thường là Tết.
Mà có cái đáp ứng.
Nhu cầu là mình phải chở.
Bây giờ đi với khách.
Nó còn có khách còn vui.
Ngày xưa là đi tàu hàng nó còn tủi hơn.
Mà đi với khách thì cũng rất là vui.
Nhưng mà mình cũng chia sẻ với khách là.
Thực sự là đến cái khoảng khắc giao thừa.
Mà những người khách người ta về nhà chậm ấy.
Là lên tâm lý người ta cũng buồn.
Đâm ra là làm sao.
Mình chia sẻ với người ta.
Mà mình cũng đồng cảm và người ta.
Để đỡ cái buồn.
Cái nỗi buồn như là cái khoảnh khắc thiêng liêng nhất.
Là phải sống xa.
Cuối cùng là mọi người lại xích gần nhau.
Cũng có nhiều trường hợp khó xử lý.
Vì nhất là những cái hôm.
Khoảnh khắc giao thừa là.
Những cái tâm lý khách xa về nhà.
Thường thường là hay uống bia, uống rượu.
Mà uống bia uống rượu.
Không kiềm chế được.
Đâm ra là nếu mà mình.
Không có biện pháp.
Thì là dẫn những cái là.
To tiếng cãi nhau.
Mà nhất là cái phong tục Việt Nam mình.
Thì là cái đầu năm.
Là luôn luôn phải giữ cho mọi việc.
Đều vui vẻ.
Đâm ra là mình cũng phải.
Có những cái mà.
Làm sao cho hành khách cùng đồng cảm.
Thông cảm với mình.
Trong cái nghề.
Tựa như một cái duyên từ nghề.
Ông gặp người vợ của mình.
Cũng trên một chuyến tàu.
Vợ con giờ ở trong Nam.
Còn bố mẹ vẫn ở ngoài Bắc.
Những chuyến tàu không chỉ là công việc.
Mà còn là hành trình đưa ông.
Về với những người thân.
Lúc đầu thì cũng buồn.
Các cháu thì nó cũng buồn.
Bảo là ở đây đi ra đây.
Xem bắn pháo hoa mà lại không có bố.
Thế nhưng mà cuối cùng là sau các con nó cũng hiểu được cái nghề.
Thì được sự động viên của.
Bố mẹ với cả.
Vợ với các cháu thì.
Lúc đầu thì cũng buồn.
Nhưng mà sau thì bắt đầu quen quen.
Mà nó cũng hiểu thì nó cũng thông cảm.
Lúc còn bé.
Thì em cũng có cảm giác hơn một chút gì đó.
Nó tự ti.
Vì bạn bè mình.
Thì lúc nào cũng có bố đưa đi học.
Còn trong khi mình thì lâu lâu bố mới về một lần.
Nhưng mà khi mình càng lớn.
Mình càng đi học nhiều.
Và mình càng được tiếp xúc nhiều.
Thì mình hiểu thêm được rằng.
Chính cái sự vắng mặt của bố.
Thì giúp mình tự lập hơn.
Nói thật ra thì em cũng cảm thấy đôi lúc mình cũng thấy hơi buồn.
Và cũng một chút thất vọng.
Nhưng mà sau khi nghĩ kỹ lại.
Thì em cảm thấy chuyện rất là bình thường.
Tại vì thứ nhất.
Thì nếu mà ba em không có ở nhà.
Thì có thể là.
Gia đình em sẽ một hơi có một chút gì đó buồn thôi.
Và sau đó thì đằng nào.
Cả gia đình cũng sẽ sum họp lại với nhau sau Tết.
Hoặc sau một dịp nghỉ lễ nào đó.
Trái lại một chút thì em cũng cảm thấy tự hào.
Vì nghề nghiệp của ba em giúp cho rất nhiều gia đình.
Ở Việt Nam có thể được sum họp đoàn viên.
Trong dịp Tết.
Dịp năm mới.
Đó là cái hạnh phúc lớn nhất đối với gia đình em.
Vâng, như vậy là chúng ta đã trải qua.
Khoảng thời gian cuối năm.
Bên nhau hết sức là ấm cúng và yên bình.
Không những là phong tục của Việt Nam.
Mà cô thấy rất nhiều phong tục của các nước.
Khi mà người ta ngồi bên cạnh nhau.
Trong những cái giờ phút quan trọng nhất.
Trong những khoảnh khắc mà cảm thấy là cần chia sẻ nhất.
Thì có nghĩa rằng là những người đấy.
Rất là thân thiết với nhau.
Và những người đó đã trở thành người thân của nhau.
Có nghĩa rằng là chúng ta đã cùng đồng hành với nhau.
qua rất nhiều thời gian
Qua rất nhiều miền đất.
Qua rất nhiều những cuộc sống của con người.
Qua rất nhiều nền văn hóa.
Và cô nghĩ rằng như thế có nghĩa rằng là chúng ta đã cùng chia sẻ.
Và đã cùng gần gũi với mọi người.
Rất là nhiều trong những cái giờ phút quan trọng như thế này.
Nhất là cái giờ phút mà giao thừa sắp đến.
Còn đối với Việt thì hôm nay là lần đầu tiên.
Trong đời Việt được mời.
Làm khách mời của một chương trình cuối năm.
cảm thấy rất là tự hào

Đối với mình ấy thì.
Cuộc sống nó là.
Một cái tập hợp của những cái trải nghiệm.
Và vì thế cái ngày hôm nay.
Thực sự là một trải nghiệm rất là đáng nhớ.
Khi là lần đầu tiên.
Không phải là dành thời gian cùng với gia đình.
Trong những ngày cuối năm nữa.
Mà lại trong chương trình.
Và chia sẻ với các khách mời.
Với các bạn xem truyền hình.
Về những cái cuộc sống của người dân.
Của những người Việt Nam xung quanh ta.
Mình cũng nên có một cái lời chúc.
Tuy nhiên mình nghĩ là mình sẽ dành cho các bạn trẻ.
Như mình đã nói.
Đối với mình ấy.
Cuộc sống là sự tập hợp của những cái trải nghiệm mới mẻ.
Năm hết Tết đến.
Nó cũng là một cái gì đấy.
Nó là một cái cũ đi và một cái mới đến.
Thế nên mình mong rằng là.
Đối với chúng ta, những người trẻ.
Hãy cố gắng làm những điều mới.
Hãy cố gắng sống sao.
Để cho sau này.
Vì một cuộc sống mà nó cứ lặp đi lặp lại.
Mà thay vì đó.
Các bạn có những cái trải nghiệm.
Có những cái kinh nghiệm.
Hay là có những cái phút giây.
Mà các bạn thực sự mong muốn.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Con xin chúc cô Chiều Xuân.
Là sang năm mới.
Tràn đầy niềm vui này.
Sức khỏe và cống hiến nhiều hơn nữa.
Cho nền điện ảnh Việt Nam.
Còn đối với GV Evermind.
Thì Thúy Quỳnh chúc là.
Bạn sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn.
trong năm hai nghìn mười bảy
Và điều quan trọng nhất là.
Có nhiều trải nghiệm trong cuộc sống.
Giống như là bạn mong muốn.
Thay mặt cho những người làm chương trình đón Tết.
Của truyền hình nhân dân.
Xin được kính chúc quý vị khán giả.
Có một năm mới an khang thịnh vượng.
Và cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã đồng hành với chúng tôi.
Trong suốt thời gian vừa qua.
Xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời.
Đã dành thời gian cho chương trình.
Và xin chúc Chúc mừng năm mới.